Các nhà bảo tồn Chile đang phải chạy đua với thời gian để cứu một loài ếch mang tên Loa khỏi nguy cơ tuyệt chủng.
Đây là một loài ếch sống ở dưới nước, đóng vai trò rất quan trọng đối với hệ sinh thái nhưng đang gặp nguy hiểm do ô nhiễm và thay đổi môi trường sống.
Loài ếch loa thân hình nhỏ bé với các chấm đen trên lưng có sức sống bền bỉ trên vùng sa mạc Atacama của Chile.
Tuy nhiên, tình trạng ô nhiễm và thay đổi môi trường sống đang tác động không nhỏ tới loài lưỡng cư này.
Các động vật lưỡng cư rất quan trọng đối với môi trường bởi chúng là một phần của hệ sinh thái.
Chúng nằm trong chuỗi thức ăn và nếu mất đi, nó sẽ phá vỡ sự cân bằng.
Thức ăn của loài ếch loa này là muỗi và một vài loại côn trùng.
Nếu ếch tuyệt diệt, số lượng muỗi và côn trùng tại miền Bắc Chile sẽ tăng lên chóng mặt.
Liên minh Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế đã xếp loài loa vào danh sách sinh vật đang gặp nguy hiểm nghiêm trọng.
Tuy nhiên, do ít được biết đến, các nhà bảo tồn đang phải nỗ lực từng bước rất nhỏ.
Để triển khai các chương trình bảo vệ. Năm ngoái, các nhà khoa học đã tìm được 14 cá thể ếch loa.
Ở gần khu vực phía bắc sa mạc. Chúng đã chuyển về các cơ sở để nghiên cứu và nhân giống.